Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do đang bước vào thời kỳ chuyển mùa nên trong những ngày tới.
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ vẫn có khả năng lặp lại lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày phổ biến là có nắng gián đoạn với mức nhiệt dao động trong khoảng.
Từ 23 đến 31 độ, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Phổ biến là có mưa vài nơi vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì khu vực có nắng gián đoạn với nền nhiệt trưa chiều.
Dao động trong khoảng là từ 23 đến 27 độ.
Sau đó do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tác động.
Nên mức nhiệt tại đây sẽ giảm đi đáng kể.
Đi sâu vào khu vực miền Trung, dự báo trong 2 ngày tới.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng nắng nóng.
Riêng khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có thể có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 38 độ.
Sau đó từ ngày 8 tháng 4, nền nhiệt sẽ giảm dần.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tràn xuống.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới.
Cũng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 37 độ.
Sau đó cũng từ ngày mùng 8 thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm dần.
Khu vực Tây Nguyên dự báo trong 3 ngày tới có thời tiết ít biến đổi.
Phổ biến là vẫn tình trạng nắng nóng.
Với nền nhiệt dao động trong khoảng là từ.

Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Thì cũng có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ.
Có nơi còn trên 37 độ.
Độ ẩm phổ biến là từ 45 đến 55%.
Tình trạng nắng nóng với độ ẩm trưa chiều giảm thấp.
Sẽ còn duy trì trong nhiều ngày tới.
Vì vậy quý vị cần hết sức cảnh giác.
Với nguy cơ cao xảy ra chập nổ nơi cư dân đông.